Thì dân không tin. Tại cuộc họp về tình hình kinh tế văn hóa xã hội toàn thành phố Hồ Chí Minh 9 tháng đầu năm.
Ông Trần Trọng Tuấn, Giám đốc Sở Xây dựng tp Hcm cho biết.
Tình hình vi phạm trong xây dựng tại thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua còn khá nhiều.
Hiện toàn thành phố có 15 công trình nhà cao tầng vi phạm pháp luật về xây dựng.
Có những công trình vi phạm ở mức độ nghiêm trọng.
Ông Tuấn phản ánh, cái này giống như quả bom nổ chậm, không biết sẽ nổ ra lúc nào.
Trong khi lực lượng tại chỗ tại các quận huyện còn quá mỏng.